Kính thưa quý vị, sáng nay Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nhân dịp kỷ niệm 113 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ, ngày 8 tháng 3 năm 1910, ngày 8 tháng 3 năm 2020.
Và đây là đợt 44 tại thành phố Hồ Chí Minh, Đảng, Nhà nước truy tặng danh hiệu vinh dự cho 8 mẹ có chồng con hy sinh.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã trang trọng truy tặng danh hiệu Mẹ Việt Nam anh hùng.
Đến thân nhân của các mẹ. Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Gửi lời tri ân sâu sắc đến các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình các mẹ vì những hy sinh to lớn.
Cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Việc tổ chức lễ truy tặng danh hiệu Mẹ Việt Nam anh hùng là niềm vinh dự không chỉ cho các gia đình.
Mà cho từng địa phương và cả thành phố.
Theo đồng chí, lễ truy tặng danh hiệu Mẹ Việt Nam anh hùng vào ngày 8 tháng 3.
Thời khắc mà mọi người dành những tình cảm tốt đẹp để tôn vinh người phụ nữ Việt Nam.
Phụ nữ thành phố với những công lao, sự đóng góp to lớn trong suốt quá trình lịch sử.
Với tinh thần uống nước nhớ nguồn, định ơn đáp nghĩa, đồng chí khẳng định những người đang được giao nhiệm vụ.
Trọng trách, có trách nhiệm tiếp tục sự nghiệp xây dựng, phát triển thành phố và đất nước.
Ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Cùng với đó là thực hiện tốt hơn các chính sách đền ơn đáp nghĩa để chăm lo đời sống vật chất tinh thần.
Cho các mẹ Việt Nam anh hùng, các thương binh bệnh binh, gia đình mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng.